các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu thông báo truy tìm tung tích nạn nhân. Đặc điểm nhận dạng, nạn nhân là một phụ nữ bên ngoài mặc áo sơ mi không có cổ áo, áo có kẻ sọc trắng đen.
Phía trong mặc áo kiểu áo bà ba có in hình hoa cà màu tím và có hai túi ở hai bên hông.
Bên túi phải có một chiếc ví, bên trong có 290.000 đồng.
Phía dưới mặc chiếc quần chung dài màu đen kiểu quần sa tanh.
Nạn nhân chết trước thời điểm khám nghiệm trên 3 tháng.
Mọi thông tin về tung tích nạn nhân xin thông báo về cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu.
Số điện thoại 02313876490 hoặc công an huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
số điện thoại hai nghìn ba trăm mười ba tám trăm bảy mươi chín bốn trăm tám mươi năm